Răng số 8 còn được gọi là răng khôn, là răng mọc sau cùng trên cung hàm.
Do mọc cuối cùng, tiến hóa và không còn đủ chỗ nên răng số 8 có xu hướng mọc xiên, mọc lệch, mọc ngầm, gây nên tình trạng ê nhức và đau buốt.
Nhiều trường hợp răng số 8 đâm vào răng số 7 khiến răng số 7 bị lung lay hoặc là mắc các bệnh lý về răng miệng phát sinh gây ra các biến chứng nguy hiểm.
Vì vậy, các nha sĩ khuyến cáo bệnh nhân nên nhổ răng số 8 trước khi chúng gây ra những biến chứng hoặc làm hỏng các răng khác.
Tuy nhiên, khi được bác sĩ chỉ định thực hiện phẫu thuật này, hầu hết người bệnh đều cảm thấy lo lắng, thậm chí là sợ hãi cùng với rất nhiều những thắc mắc.
Vậy nhổ răng số 8 có đau không? Quy trình nhổ răng số 8 sẽ diễn ra như thế nào?
Hãy cùng bác sĩ Bùi Văn Hưng, chuyên khoa cấy ghép phục hình răng implant thuộc nha khoa Lạc Việt Intech giải đáp ngay sau đây.
Chiếc răng khôn là chiếc răng mọc trong cùng trên cung hàm.
Nếu mà tính từ phía giữa, chúng ta có thể đếm chiếc răng khôn đấy chính là chiếc răng số 8.
Chiếc răng khôn này thì thường mọc ở tuổi từ 17 đến 30 tuổi.
Và những trường hợp nào thì chúng ta sẽ phải nhổ răng khôn?
Thì đại đa số các trường hợp mà răng khôn mọc lệch, khi mà mọc gây biến chứng, gây đau thì chúng ta đều phải nhổ răng chiếc răng này đi.
Chỉ có một số ít trường hợp là chúng ta có thể giữ lại chiếc răng khôn này.
Những cái trường hợp mà răng khôn mọc lệch nhưng mà mọc ngầm ở phía dưới, ngầm hoàn toàn trong xương và không ảnh.
Hưởng gì đến cung hàm thì chúng ta có thể theo dõi và tạm thời giữ lại chiếc răng đấy.
Những chiếc răng khôn mọc thẳng mà không ảnh hưởng gì đến những răng bên cạnh hoặc là không ảnh hưởng đến xung quanh thì chúng ta có thể giữ lại.
Thậm chí là những cái răng khôn mọc thẳng nhưng mà nó có ảnh hưởng đến cái khớp thái dương hàm, đấy là khớp hàm ở hai bên lồi cầu, thì chúng ta cũng sẽ phải xử lý những cái chiếc răng khôn đấy.
Chỉ có một câu hỏi là tại sao mà răng khôn là răng của chúng ta mà khi mọc thì nó lại gây đau.
Gây biến chứng mà chúng ta lại phải nhổ.
Thì có một nguyên nhân có thể giải thích như thế này.
Đấy chính là do cái sự tiến hóa của con người, do cái chế độ ăn của con người nó thay đổi.
Ngày xưa thì những cái thức ăn thường là nó dai cứng hơn.
Hiện nay thì những thức ăn nó lại chế biến được mềm hơn rồi.
Chính vì vậy là khi mà ngày xưa chúng ta ăn những cái đồ dai cứng hơn thì cung hàm nó có xu hướng là phát triển rộng, phát triển ra trước.
Chính vì thế là cung hàm nó rộng hơn.
Nó đủ chỗ cho những cái răng khôn chúng ta mọc.
Và khi mà cái thức ăn của chúng ta nó đã mềm đi đáng kể rồi thì cái xương hàm chúng ta ít phát triển hơn.
Dẫn đến là cái việc răng khôn khi mà mọc lên nó không còn đủ chỗ để mọc nữa.
Chính vì vậy là dẫn đến cái tình trạng là đại đa số những cái trường hợp mọc răng khôn sẽ là mọc lệch.
Và dẫn đến là tình trạng biến chứng mà chúng ta sẽ phải xử lý.
Và một thắc mắc của rất nhiều bạn đấy chính là nhổ răng khôn thì có đau hay không?
Thì tôi có thể trả lời với công nghệ và kỹ thuật hiện nay thì cái quy trình nhổ răng khôn đã được giảm.
Đau đi đáng kể bởi hai nguyên nhân.
Nguyên nhân thứ nhất đấy chính là do thuốc tê.
Thuốc tê ngày nay rất là tốt nên là hoàn toàn trong cái quá trình mà nhổ răng thì các bạn sẽ không hoàn toàn là không còn đau, không còn khó chịu trong quá trình nhổ răng.
Nguyên nhân thứ hai là cái kỹ thuật nhổ răng ngày nay đã được tiên tiến và tối ưu rất là nhiều.
So với lại ngày trước chúng ta sẽ phải mở xương rất là nhiều để lấy chiếc răng lên.
Thì bây giờ chúng ta có những cái công nghệ hỗ trợ, những cái mũi khoan cắt răng, những cái Piezotome đầu rung.
Siêu âm để chúng tôi chia nhỏ cái phần răng ra.
Chúng ta lấy từng phần của chiếc răng lên, giúp cho cái phần xương hàm không bị sang chấn cũng như là không tổn thương những cái mạch máu, những cái phần mô lợi xung quanh.
Giúp cho cái quá trình nhổ răng nó được thuận lợi cũng như là giảm đau, giảm chảy máu, giảm sưng sau khi mà nhổ răng khôn.
Một cái yếu tố nữa của nhổ răng khôn đấy chính là yếu tố cơ địa của từng người.
Thì tùy vào cơ địa của từng người mà nó có.
Tình trạng đau khác nhau cũng như là tình trạng sưng khác nhau.
Vậy thì quy trình nhổ răng khôn thì nó sẽ diễn ra như thế nào?
Quy trình nhổ răng khôn thì nó sẽ gồm có 6 bước.
Bước đầu tiên là bác sĩ sẽ phải thăm khám, đánh giá và chụp phim X quang.
Từ những dữ kiện đã thu thập được, chúng tôi sẽ lên kế hoạch để phẫu thuật chiếc răng khôn, để lấy chiếc răng khôn ra được thuận lợi, ít sang chấn nhất.
Bước thứ hai là chúng tôi sẽ tiến hành là vệ sinh răng miệng cũng như là sát khuẩn để tránh nhiễm trùng.
Bước thứ ba là chúng ta sẽ tiến hành gây tê để cuộc phẫu thuật diễn ra được êm ái.
Bước thứ tư là chúng tôi phải tiến hành là lấy chiếc răng khôn đấy ra.
Hiện nay có nhiều phương pháp hỗ trợ chúng tôi để lấy chiếc răng khôn đấy ra.
Có thể sử dụng những cái máy rung siêu âm bằng đầu rung Piezotome để cắt đứt những cái dây chằng quanh răng.
Đồng thời là chia cắt những cái thân răng để lấy từng phần của cái phần răng đấy ra, giúp cho cái phần xương hàm nó không bị sang chấn.
Đồng thời là bảo.
Bảo vệ cái phần mô xương xung quanh.
Bước thứ năm là chúng tôi sẽ tiến hành là cầm máu.
Đối với hàm dưới thì chúng tôi sẽ khâu kín để hạn chế chảy máu.
Đồng thời là tránh cái tình trạng là rắt thức ăn.
Còn hàm trên thì chúng tôi sẽ trực tiếp là cho khách hàng cắn bông để cầm máu.
Bước cuối cùng là kê đơn thuốc và dặn dò khách hàng sau nhổ răng.
Vậy có những lưu ý nào sau khi nhổ răng?
Đầu tiên là vấn đề chảy máu.
Thông thường thì sau khi nhổ răng thì ngay tại mép vết thương thì sẽ có hiện tượng rỉ rỉ máu trong 24 giờ đầu.
Đây là hiện tượng sinh lý bình thường.
Nước bọt khi đó thì chúng ta sẽ thấy là nó hơi hơi hồng hồng.
Khi mà chúng ta súc miệng thì nó sẽ thấy là có lẫn một chút máu.
Đây là hiện tượng bình thường, chúng ta không cần lo lắng.
Để hạn chế cái việc chảy máu này thì chúng ta thể tránh những cái đồ ăn cay, nóng.
Đồng thời là tránh súc miệng mạnh trong một ngày đầu tiên.
Để giúp cho cái cục máu đông nó hình thành, cầm máu.
Nếu mà chúng ta thấy chảy máu nhiều và đỏ cả khoang miệng thì đấy là hiện tượng bất thường.
Thì khi đấy thì chúng ta mới cần quay lại kiểm tra.
Vấn đề thứ hai cần lưu ý là vấn đề sưng đau.
vấn đề sưng thì nó sẽ diễn ra trong vòng từ ba đến bảy ngày và nó có thể sưng to nhất từ ngày thứ hai đến ngày thứ ba trở đi
Đến 7 ngày. Và nó có thể sưng to nhất từ ngày thứ hai đến ngày thứ ba trở đi.
Cái để giảm sưng thì chúng ta có thể chườm lạnh ngay sau khi phẫu thuật.
Ngay sau khi phẫu thuật, tốt nhất là trong 1 đến 2 giờ đầu chúng ta chườm lạnh để giảm sưng và duy trì chườm lạnh trong một ngày đầu tiên.
Từ ngày thứ hai trở đi thì chúng ta có thể chườm ấm.
Vấn đề thứ ba có thể gặp sau nhổ răng đấy chính là vấn đề đau.
Thì trong quá trình nhổ răng thì hoàn toàn nó không đau.
Nhưng mà khi mà hết tác dụng của thuốc tê thì có thể có một cái cơn đau thoát tê.
Thì ngay sau khi nhổ răng khoảng 30 phút.
Đến 1 tiếng thì chúng ta có thể sử dụng một cái viên giảm đau để giúp làm dịu cái cơn đau thoát tê.
Và đối với cái sử dụng giảm đau thì chúng ta cũng nên lưu ý là đối với những cái mà khách hàng mà có vấn đề về dạ dày.
Thì chúng ta nên ăn no trước khi mà chúng ta uống giảm đau.
Đồng thời là những cái viên giảm đau thì chúng ta sẽ phải sử dụng cách nhau tối thiểu là ít nhất là 4 tiếng.
Về vấn đề ăn uống thì đối với trường hợp mà nếu mà chúng ta không đau hoặc là
Ít đau thì chúng ta có thể hoàn toàn là sinh hoạt bình thường, ăn uống bình thường, ăn cơm bình thường.
Để giúp cho cái cơ hàm nó hoạt động tốt hơn, giúp cho tuần hoàn máu lưu thông ở cái vùng nhổ răng tốt hơn.
Đồng thời là khi mà cái cơ hoạt động thì nó cũng ép giúp cho cái phần dịch viêm ở cái vùng nhổ răng nó được thoát ra.
Chỉ trong trường hợp mà chúng ta đau nhiều thì ngày đầu tiên chúng ta có thể sử dụng những thức ăn mềm, ăn lỏng như là cháo kết hợp thêm sữa.
Để bổ sung chất dinh dưỡng.
Một vấn đề quan trọng nữa đấy chính là vấn đề vệ sinh răng miệng.
Thì trong vòng 24 giờ đầu thì hoàn toàn là chúng ta vẫn phải vệ sinh răng miệng bình thường, chải răng bình thường.
Chỉ lưu ý là chúng ta không chải trực tiếp lên cái vùng huyệt ổ răng.
Và trong những ngày đầu tiên thì trong 2 đến 3 ngày đầu tiên thì chúng ta không súc miệng nước muối.
Tại vì nước muối thì nó sẽ làm hòa tan cục máu đông ở huyệt ổ răng.
Có thể khiến là chúng ta chảy.
Máu trở lại.
máu trở lại